Thưa quý vị, thời gian gần đây, vụ việc Diễm My, cô gái từng khiến Tịnh Thất Bồng Lai hay còn có tên gọi khác là Thiền Am bên bờ vũ trụ đại náo, lại một lần nữa trở thành chủ đề thu hút nhiều sự chú ý của cộng đồng mạng. Đặc biệt là clip Diễm My khóc lóc muốn rời khỏi Tịnh Thất Bồng Lai nhưng bị ông Lê Tùng Vân và các chú tiểu ngăn cản. Thực hư vụ việc.
Này thế nào? Mời quý vị và các bạn theo dõi ngay sau đây. Liên quan đến Diễm My, hiện cha mẹ và những người thân trong gia đình đều không biết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Theo đó, vào giữa tháng 12 năm 2019, sau khoảng thời gian sinh sống tại Tịnh Thất Bồng Lai, gia đình có đến đây để yêu cầu Diễm My trở về nhà. Con về nhà trong khoảng thời gian 6 tháng, 11 tháng 6 năm 2020. Sau đó cháu đã tìm mọi cách bỏ nhà đi, từ việc trốn bằng cửa sổ trong nhà vệ sinh cho đến việc bỏ trốn từ tầng 3. Từ khi Diễm My bỏ nhà ra đi cho đến nay, tôi và anh Thắng không gặp lại con, mọi liên lạc đều bị cắt đứt. Tôi và anh Thắng tìm đủ mọi cách, nhờ đến các cơ quan chức năng, báo chí, bạn bè, nhưng cho đến thời điểm hiện tại vẫn không có thông tin gì về con. Ngày đêm chúng tôi mong ngóng thông tin về con, bà Mai chia sẻ. Sau hơn 4 năm mất liên lạc với Diễm My, kể từ ngày 11 tháng 6 năm 2020, ba mẹ của cô gái trẻ này nhắn nhủ cho con gái. Vừa qua, cơ quan chức năng đã khởi tố những người liên quan đến sai phạm ở Tịnh Thất Bồng Lai. Do đó, nếu đọc được những thông tin này, con hãy quay về nhà với ba mẹ và em trai. Gia đình vẫn là trên hết. Ba mẹ luôn tha thứ, thậm chí không giận hờn hay trách móc về những lỗi lầm con gây ra. Bởi con chỉ là nạn nhân trong vụ Tịnh Thất Bồng Lai. Ông Võ Văn Thắng, ba ruột Diễm My chia sẻ, gia đình luôn tạo mọi điều kiện cho cháu, cháu muốn nói đi du học thì gia đình cũng tạo điều kiện.
Sang nước ngoài du học. Nhưng vào đêm trước khi chuẩn bị lên máy bay đi du học, cháu đã rời khỏi nhà. Ngay trong đêm, tôi cùng vợ mình đã gọi điện cho con gái để khuyên ngăn, nhưng cháu cương quyết không chịu đi du học mà muốn đi tu tại Tịnh Thất Bồng Lai do cháu tìm được cái gọi là ánh sáng tại đây, theo như lời cháu nói. Ông Thắng cho biết, ngày 24 tháng 10 năm 2019, tôi và vợ đến Tịnh Thất Bồng Lai để khuyên con trở về. Tuy nhiên, vừa nói được vài lời khuyên bảo cháu trở về thì nhóm người trong tịnh thất đã dẫn con gái tôi rời đi. Vài ngày sau, tôi cùng vợ và anh chị em họ hàng bà con đến tịnh thất tìm Diễm My, nhưng nhóm người này tìm đủ mọi lý do để ngăn cản và còn vu khống vợ chồng tôi ăn cắp số tiền 300 triệu đồng và yêu cầu bồi thường. Chưa dừng lại ở đây, vào tháng 12 năm 2019, như lời vợ tôi kể, cháu về nhà được 6 tháng thì đến tháng 6 năm 2020, cháu My lại tiếp tục bỏ trốn đến tịnh thất. Sau đó, cháu My không rõ do ai xúi đã quay video mắng chửi gia đình, còn vu khống cho tôi có những hành vi sàm sỡ đối với cháu và đăng lên.
Nền tảng YouTube. Điều này khiến người làm bậc cha mẹ vô cùng đau lòng.
Bà Mai chia sẻ, khoảng giữa thời gian tháng 6 năm 2020, tôi nhiều lần liên lạc cho nhóm người trong tịnh thất.
Để bày tỏ mong muốn được gặp con cũng như đưa cháu trở về đoàn tụ gia đình.
Nhưng mọi hy vọng của tôi đều vô ích khi không có sự phản hồi từ bên Tịnh Thất.
Gia đình cũng từng thuê thám tử nhờ đến phương pháp tâm linh để tìm con nhưng đều không thành.
Chúng tôi đã hết cách, từ khi vào Diễm My giờ ở đâu?
Trước sự mất tích bí ẩn của người con gái trong suốt hơn 4 năm, mẹ của Diễm My bày tỏ.
Cháu Diễm My đến Tịnh thất Bồng Lai để tu tập và mất tích từ đó.
Do đó hy vọng các cơ quan chức năng giúp gia đình tiếp tục tiến hành truy tìm tung tích của con.
Đặc biệt xác minh thêm thông tin những người có mối quan hệ với Tịnh Thất Bồng Lai để con sớm được đoàn tụ với gia đình.
Vậy theo pháp luật, như thế nào thì được xem là người mất tích?
Trả lời câu hỏi này, luật sư Lê Trung Phát, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Về mặt luật pháp, một người dù không có thông tin liên lạc nhiều năm.
Nhưng những người có liên quan không đề nghị tòa án tuyên bố mất tích.
Thì họ vẫn được xem là người bình thường.
Như bao người khác, quyền và lợi ích của họ vẫn như người bình thường.
Nếu một người bị người có quyền, lợi ích liên quan đề nghị tòa án tuyên bố mất tích.
Thì về mặt pháp lý, quyền và lợi ích của họ vẫn được bảo đảm theo Điều 69 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Và nếu người này sau đó trở về thì có thể đề nghị tòa án ra quyết định hủy bỏ quyết định tuyên bố mất tích.
Đối với người đó theo quy định tại Điều 70 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Cũng theo luật sư Phát, nếu ba mẹ của Diễm My.
Muốn làm thủ tục tuyên bố mất tích đối với Diễm My thì cần liên hệ cơ quan tòa án.
Để làm thủ tục theo Điều 387 Bộ Luật Tố tụng Dân sự năm 2015.
Ngoài việc phải có đơn yêu cầu thì ba mẹ của Diễm My cần cung cấp cho tòa án các chứng cứ.
Liên quan đến việc họ đã áp dụng đầy đủ các biện pháp thông báo tìm kiếm.
Phải có giấy tờ chứng minh, không trình bày bằng miệng.
Cụ thể là phải có giấy tờ chứng minh là đã liên hệ với cơ quan công an nơi Diễm My cư trú cuối cùng.
Để thực hiện việc tìm kiếm.
Hoặc các giấy tờ liên quan đến thông báo tìm kiếm được đăng tải trên báo đài.
Giấy xác nhận của cơ quan công an nơi cư trú cuối cùng của Diễm My.
Nếu lâu nay họ chưa làm việc này, thì bây giờ phải thực hiện ngay các thủ tục thông báo tìm kiếm.
Để sau đó có đủ chứng cứ nộp cho tòa khi yêu cầu tòa án ra quyết định tuyên bố mất tích đối với Diễm My.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật và gửi đến quý vị khi có thông tin mới nhất về vụ việc.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video tiếp theo. Xin cảm ơn.